Tại lễ meeting hưởng ứng tuần lễ truyền thông phòng chống kháng thuốc được tổ chức tại thủ đô Hà Nội.
Bộ Y tế, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và các tổ chức quốc tế, các đối tác phát triển.
Đã cùng cam kết phối hợp sẽ chấm dứt việc sử dụng kháng sinh sai.
Lạm dụng kháng sinh tại các bệnh viện, khu chăn nuôi và các hộ gia đình.
Việc sử dụng kháng sinh là hết sức cần thiết để điều trị bệnh cho con người cũng như cho vật nuôi.
Tuy nhiên, do việc sử dụng kháng sinh không hợp lý, lạm dụng kháng sinh đã làm gia tăng tình trạng kháng thuốc kháng sinh của vi khuẩn gây bệnh.
Đây là vấn đề y tế toàn cầu, đặc biệt nổi trội ở các nước đang phát triển.
Trên thế giới, mỗi năm có hàng chục nghìn người tử vong do kháng thuốc và phải chi phí hàng chục tỷ đô la cho kháng thuốc.
Tác động nghiêm trọng đến kinh tế xã hội.
Tại Việt Nam, kháng thuốc là hiểm họa ngày càng lớn đối với con người và nền kinh tế.
Do việc sử dụng kháng sinh ngày càng gia tăng và thiếu kiểm soát trong y tế cũng như trong chăn nuôi.
Và càng đáng báo động hơn khi nó xâm nhập vào chuỗi thức ăn và môi trường sinh thái của chúng ta.
Do đó, phòng chống kháng thuốc là hoạt động đòi hỏi sự nỗ lực và cam kết thực hiện của tất cả các bộ ngành.
Các cấp từ trung ương đến địa phương cùng vào cuộc.